Cũng vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Lò Văn Chiến là trưởng khoa dược Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La.
Vì hành vi nhận hối lộ liên quan đến việc đấu thầu mua kit xét nghiệm COVID-19 của công ty cổ phần Việt Á.
Theo kết quả xác minh từ tháng 9 năm 2020, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La và Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Đã ký hợp đồng kinh tế về việc mua kit xét nghiệm covid mười chín của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Với tổng giá trị gói thầu là 1 tỷ 50 triệu đồng.
Lò Văn Chiến đã giao dịch với đại diện công ty cổ phần Việt Á và nhận số tiền phần trăm hoa hồng theo thỏa thuận.